Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết, do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Ngành đường sắt tạm dừng chạy đôi tàu se 9, se 10 từ ngày hôm nay 26 tháng 3 ở cả hai đầu Hà Nội và Sài Gòn.
Thời gian tạm dừng chạy đôi tàu này dự kiến đến ngày 28 tháng 4 năm 2020.
Hành khách có vé đi các đôi tàu se 9, se 10 những ngày tạm dừng sẽ được trả vé không thu phí hoặc đổi vé sang các đoàn tàu khác.
Do dừng chạy tàu se 910 từ ngày 25 tháng 3, ngành đường sắt điều chỉnh giờ tàu se 1 tại các ga Hà Nội, Phủ Lý, Nam Định.
Và dừng đón khách tại Ninh Bình để tạo điều kiện cho người dân có nhu cầu đi tàu tại các địa phương này.
Thời gian gần đây, nhiều lái xe và người tham gia giao thông.
Trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua đèo Lò Xo thuộc huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum đều có một cảm giác ngỡ ngàng.
Khi những chiếc lốp ô tô vật dụng tưởng như bỏ đi lại được lắp đặt cố định tại các góc cua, dốc.
Nơi có nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông lớn trên đèo Lò Xo.
Theo các lái xe chia sẻ, hộ lan bằng lốp ô tô này được ví như bùa hộ mệnh cho các phương tiện không may mất lái, mất thắng.
Theo báo cáo của Ban An toàn Giao thông tỉnh Con Tum, tình hình tai nạn giao thông qua đèo Lò Xo năm 2019.
Đã giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết, số người bị thương.
Hệ thống hộ lan hóc lánh nạn đã cứu được 6 xe mất phanh không lao xuống vực.
Đèo Lò So với chiều dài 27 km, đoạn qua hai tỉnh Quảng Nam và Kon Tum với địa hình quanh co, đồi dốc, tồn tại nhiều điểm đen.
Trước đây đã từng xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Ngoài thực hiện các giải pháp cải tạo nâng cấp tuyến đường đèo quanh co, nguy hiểm.
Thì ý thức chấp hành luật an toàn giao thông của các lái xe vẫn là điều quan trọng nhất để giảm thiểu tai nạn giao thông, đem lại hạnh phúc cho mọi nhà.